Mở đầu là thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 2.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Để ứng phó kịp thời, giảm thiểu thiệt hại.
Các bộ ngành địa phương cần tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết.
Triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Và công điện số 24 CD QG ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Theo đó, các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Thường xuyên theo dõi tình hình thời tiết.
Thông báo đến chính quyền địa phương và người dân.
Để chủ động kế hoạch khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội phù hợp.
Khi đã đảm bảo an toàn.
Các tỉnh miền núi phía Bắc đến Nghệ An.
Thực hiện nghiêm túc các công điện số 24 CD QG.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong đó tập trung vào việc thường xuyên theo dõi các bản tin.
Về diễn biến thiên tai.
Thông báo kịp thời đến chính quyền địa phương và người dân.
Để chủ động phòng tránh.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các địa phương cần rà soát phương án sơ tán dân.
Tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm.
Theo phương châm 4 tại chỗ để chủ động sẵn sàng ứng phó.
Với tình huống xảy ra sạt lở chia cắt.
Đặc biệt, các tỉnh cần triển khai phương án đảm bảo an toàn.
Các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ.
Hồ thủy lợi sung yếu xả lũ.
Liên quan tới vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Tại huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế vào chiều tối ngày 10 tháng 8.
Khiến 6 người thương vong. Ban an toàn giao thông huyện A Lưới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã xác định được nguyên nhân ban đầu.
Của vụ tai nạn.
Theo đó, ô tô tải do anh Huỳnh Văn Cường.
Trú tại huyện A Lưới điều khiển khi đi đường đèo xuống dốc.
Qua khúc cua đã không làm chủ được tốc độ nên va chạm với hai xe máy.
Tông vào ta luy âm phía bên trái và bị lật xe.
Vụ tai nạn đã khiến 4 người tử vong và 2 người bị thương nặng.
Hiện đang được điều trị cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Chỉ vì những mâu thuẫn trong cuộc sống.
Người anh đã nhẫn tâm ra tay sát hại em trai ruột của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải.
Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Văn Huân, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Nhận được tin báo về vụ xô xát nghiêm trọng xảy ra tại thôn Lấu Khê.
Xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách dẫn đến một người tử vong.
Đáng nói nạn nhân và hung thủ là anh em ruột.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn lâu ngày không được hóa giải.
Cộng thêm men rượu nên giữa hai anh em xảy ra xô xát.
Huân đã dùng dao tự chế đâm liên tiếp vào người em trai làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Huân đã đến công an xã Hiệp Cát đầu thú.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt.
Giam đối với Nguyễn Mạnh Phi, trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, trong lúc đi mua sắm thuốc uống.
Phi đi ngang qua nhà bà Trung Thị Khoảnh ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Thì thấy gần cửa nhà bà Khoảnh đang cắm sạc một chiếc điện thoại di động hiệu iPhone 12 Pro Max.
Trị giá khoảng 20 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định lấy trộm.
Đối tượng đã nhanh chóng lẻn vào trộm chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận tin báo.
Lực lượng công an thị trấn Mỹ Luông đã tiến hành xác minh và sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Qua trích xuất camera an ninh, lực lượng công an đã phát hiện Phi là đối tượng nghi vấn.
Nên mời lên cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Mạnh Phi đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Các lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên mạng.
Có nhà cái.
Bất ngờ kiểm tra quán cà phê Sala tại địa chỉ khóm Phú Mỹ, phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã phát hiện có 9 đối tượng đều trú tại địa phương đang tụ tập tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tăng vật tạm giữ gồm một laptop dùng để mở các trận đấu gà.
Tạm giữ trên người các đối tượng số tiền là 40 triệu đồng cùng với 7 điện thoại di động.
Qua làm việc, các đối tượng đều thừa nhận có tham gia đánh bạc tại trang sv.3888.com.
Có nhà cái.
Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng truy nã người nước ngoài khi đang lẩn trốn tại Việt Nam.
Đối tượng này bị Interpol phát lệnh truy nã quốc tế về tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Qua công tác quản lý cư trú người nước ngoài, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng phát hiện và xác định.
Tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế của tổ chức Interpol và lệnh tạm giam của công an thành phố Tây An, Trung Quốc với tội danh đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Sau khi xác định đây là đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã xây dựng kế hoạch và triển khai phương án tổ chức truy bắt thành công đối tượng Xuân Lây, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Quá trình làm việc, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật tại Trung Quốc.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về xuất nhập cảnh đối với Xuân Lây, tổ chức bàn giao đối tượng cho Cục Cảnh sát Hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây Công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị vừa triệt phá thành công băng nhóm tội phạm có tổ chức chuyên trộm cắp tài sản, đặc biệt đó là xe máy, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, cho vay lãi nặng.
Tổ chức sử dụng ma túy và cưỡng đoạt tài sản do ba đối tượng là anh em ruột cầm đầu, bao gồm Nguyễn Quang Long, Nguyễn Quang Định và Nguyễn Quang Thanh.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ hàng chục xe máy hạng sang là tang vật của các vụ trộm được các đối tượng cất giấu tại xã Xuân Dương, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chuyên án mang bí số 063B được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đấu tranh thành công, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 26 đối tượng, thu giữ 48 xe máy.
Cùng nhiều loại ma túy như ketamin, methamphetamine, súng, 100 viên đầu đạn và các tài liệu có liên quan.
Trong quá trình tổ chức đấu tranh ổ nhóm này thì yêu cầu nghiệp vụ đặt ra là chúng tôi phải bắt giữ được những đối tượng gây án, những đối tượng trộm cắp tiêu thụ và đặc biệt là những đối tượng cầm đầu trong ổ nhóm này.
Ngoài ra chúng tôi phải bóc gỡ các đường dây tiêu thụ khác ở các tỉnh thành khác trong địa bàn toàn quốc.
Theo báo cáo điều tra, lực lượng chức năng đã xác định được địa bàn các đối tượng tiêu thụ xe máy mở rộng trên nhiều tỉnh thành như Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Nghệ An, Hà Tĩnh, thậm chí còn vận chuyển tới các tỉnh giáp biên giới để bán sang các nước láng giềng.
Để có nguồn hàng, các đối tượng trộm cắp tài sản thường chia thành các cặp đôi, điều khiển xe máy đi đến các quận trên địa bàn Hà Nội, thấy phương tiện của người dân để sơ hở, chúng sẽ nhanh chóng thực hiện hành vi phạm tội.
theo báo cáo điều tra lực lượng chức năng đã xác định được địa bàn các đối tượng tiêu thụ xe máy mở rộng trên nhiều tỉnh thành như bắc ninh bắc giang quảng ninh thái bình nam định thậm chí còn vận chuyển tới các quận trên địa bàn hà nội thấy phương tiện của người dân để sơ hở chúng sẽ nhanh chóng thực hiện hành vi phạm tội

Vụ phối hợp với các phòng nghiệp vụ và các công an các quận huyện xã để triệt phá thành công. Qua cái việc bắt giữ, xử lý các đối tượng thành công của chuyên án thì chúng tôi thấy cũng là bài học cảnh tỉnh cho những đối tượng khác có ý định phạm tội hoặc thực hiện hành vi phạm tội thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục bắt giữ để xử lý nghiêm.
Đây là ổ nhóm hoạt động tinh vi, có dấu hiệu hình thành băng nhóm tội phạm.
Vì vậy, chuyên án thành công đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn, nhận được sự quan tâm ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đang tiến hành điều tra làm rõ các trường hợp mua bán giấy tờ đăng ký xe mô tô, xe gắn máy giả về để sử dụng nhằm đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông khi bị kiểm tra.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, quá trình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 4A thuộc địa phận thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ.
Công an huyện Văn Lãng kiểm tra phương tiện xe mô tô nhãn hiệu Honda Vision mang biển kiểm soát 12V 18058 do Dương Công Vững trú tại xã Nhất Hòa, huyện Bắc Sơn điều khiển.
Khi yêu cầu người này xuất trình giấy tờ, tổ công tác đã phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe có dấu hiệu và chữ ký giả.
Mở rộng điều tra, công an huyện triệu tập Dương Ngọc Sơn, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc liên quan đến hành vi mua bán giấy tờ xe giả.
Vào ngày 8 tháng 8, công an huyện tiếp tục kiểm tra hành chính tại điểm bưu điện xã Gia Viễn, huyện Văn Lãng, phát hiện Linh Văn Hải đang nhận một bưu phẩm.
Bên trong là giấy đăng ký xe mô tô được đóng dấu và có chữ ký giả của nguyên lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an, các trường hợp trên đã khai nhận tìm đặt mua giấy tờ giả trên mạng xã hội Facebook với giá từ 1,2 triệu cho đến 1 triệu 300 ngàn đồng.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển 200 kg pháo nổ trái phép vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với công an huyện Hương Khê bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 23 h 30 phút ngày 9 tháng 8 tại khu vực cầu Mạ Chớ, xã Hương Vĩnh, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trương Ngọc Thứ.
Trú tại huyện Hương Khê khi đang dùng xe ô tô vận chuyển một số lượng pháo nổ trái phép. Kiểm tra trên phương tiện thu giữ 9 bao tải, bên trong có chứa 169 hộp pháo hoa nổ, nhãn hiệu nước ngoài, có tổng trọng lượng khoảng 200 kg.
Tại cơ quan điều tra, Thứ khai nhận đã nhận mua số pháo nổ trên của một người Lào ở khu vực biên giới mang về bán để kiếm lời.
Thưa quý vị, trong những ngày qua trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên đã xảy ra mưa lớn liên tục khiến cho nhiều nhà cửa và hàng nghìn hecta cây trồng bị ngập và nhiều tuyến giao thông đang bị chia cắt.
Tại tỉnh Đắk Lắk, mưa lớn đã gây ngập cục bộ ở nhiều địa phương trong.
Tỉnh, trong đó thiệt hại nhiều nhất là huyện biên giới Ea Súp. Hiện đã có hơn 50 căn nhà bị ngập sâu từ 20 đến 40 cm, khoảng 1.000 hecta cây trồng tại các huyện bị ngập lụt và chưa xác định được thiệt hại.
Còn tại tỉnh Gia Lai, hơn 1.500 hectare cây trồng bị ngập úng, chủ yếu là lúa nước, bắp và một số cây trồng dài ngày khác.
Ngoài ra mưa lớn cũng đã làm cho một số ngầm tràn đường giao thông, hệ thống kênh mương nội đồng bị sạt lở.
Nhiều nhà ở dân cư ở khu vực trũng thấp cũng bị nước tràn vào, phải sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Và trước diễn biến phức tạp của thời tiết, ubnd các địa phương đang chủ động phối hợp tổ chức công tác ứng phó trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi diễn biến thời tiết để cảnh báo cho người dân, hỗ trợ người dân có nhà bị ngập và di rời tài sản đến nơi an toàn.